Cậu bé trong độ tuổi từ 3 đến 4 này sẽ được làm một thí nghiệm khoa học có tên là quả bóng thần kỳ.
Giấm trắng, bột nổi, vỏ hộp sữa.
Chỉ từ những vật liệu đơn giản này, chưa đầy một phút sau, quả bóng đã có thể tự phình to lên mà không cần bất cứ bé nào phải sử dụng hơi để thổi hay dụng cụ bơm bóng.
Không chỉ như là được chơi mà những bài học về khám phá vật chất xung quanh.
Về khả năng ghi nhớ, về rèn luyện đôi bàn tay thêm khéo léo đã được lồng ghép rất tự nhiên trong tiết học, khiến các bạn nhỏ vô cùng hứng thú và say mê.
Qua tiết học này thì tôi cũng muốn truyền lại cho các con đó chính là sự đam mê khoa học, tính tìm tòi, ham hiểu biết và qua đây thì các con sẽ thích khám phá và yêu thích các môn học hơn.
Những tiết học trải nghiệm thú vị này là một trong những buổi thực nghiệm nhằm khơi dậy và phát triển năng lực nhận thức của trẻ theo phương pháp giáo dục sớm.
Một giáo trình của Viện Nghiên cứu Giáo dục và Phát triển Tiềm năng Con người do một người giáo già làm viện trưởng.
Đó chính là Phó giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ, nhà giáo nhân dân Nguyễn Võ Kỳ Anh.
năm một nghìn chín trăm sáu mươi một sau khi đốt nghiệp trường các bạn đã được trở thành một người giáo dục
Trường Đại học Y Dược Hà Nội, bác sĩ Nguyễn Võ Kỳ Anh được giữ lại làm giảng viên bộ môn nhi ngay tại trường.
Hàng ngày, ông vừa giảng dạy sinh viên, vừa trực tiếp khám điều trị cho nhiều bệnh nhi mắc bệnh hiểm nghèo.
Chính từ đây, từ mỗi ngày nhìn thấy các cháu nhỏ chống chọi với những cơn đau quá lớn của bệnh tật.
Đã khiến trái tim của người bác sĩ không ngừng thôi thúc niềm ước muốn.
Làm được điều gì đó để có thể giảm tỷ lệ mắc bệnh ở trẻ nhỏ. Về giảng dạy ở Đại học Y thì nó có một cái gần gũi với lại trẻ em, nhất là trẻ em bệnh, rất dễ thương, rất đáng yêu, nhưng có thể trong một vài ngày sau thì đã phải rơi nước mắt để tiễn các em đi mất rồi. Và từ đấy cho nên mình.
Làm thế nào để trẻ em ít bị bệnh mà lại là trở thành những đứa trẻ rất đáng yêu như thế này.
Thì phải chăm sóc bảo vệ nó từ khi nó đang được nuôi dưỡng ở trong bàn tay của bố mẹ và ở các nhà trẻ mẫu giáo.
Từ đó, bác sĩ Nguyễn Võ Kỳ Anh bắt đầu tiến hành nhiều công trình nghiên cứu về phòng chống bệnh nhiễm khuẩn hô hấp.
Thấp tim, suy dinh dưỡng và một số bệnh về máu của trẻ em.
Cho đến giờ, các công trình nghiên cứu đó của ông đã trở thành những tài liệu quý.
Và được sử dụng làm giáo án giảng dạy tại Trường Đại học Y Dược Hà Nội.
1982, bác sĩ Nguyễn Võ Kỳ Anh trở thành hiệu trưởng kiêm bí thư đảng ủy của trường Trung học chuyên nghiệp nuôi dạy trẻ Trung ương.
Vẫn luôn trăn trở làm thế nào để chăm.
Nuôi dạy trẻ tốt và thể hiện được tình yêu của mình đối với trẻ, với nghề.
Bác sĩ Nguyễn Võ Kỳ Anh quyết tâm xây dựng một cơ sở thực hành nuôi dạy trẻ.
Ý tưởng đó được chấp nhận và cơ sở thực hành đầu tiên của trường Trung học chuyên nghiệp nuôi dạy trẻ Trung ương là nhà trẻ thực hành Hoa Sen được ra đời.
Tại đây, những em bé dưới 3 tuổi được khuyến khích tới trường.
Và toàn bộ các cháu nhỏ trong nhà trẻ.
Các thầy cô yêu thương về thể chất mà còn được tích cực tham gia những tiết học trải nghiệm đầy sáng tạo.
Có thể giúp kích hoạt sớm trí thông minh của trẻ nhỏ.
Sáng kiến này của bác sĩ Nguyễn Võ Kỳ Anh đã được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tặng bằng và huy chương lao động sáng tạo.

Thấy rằng là.
Cái nuôi chưa đủ.
Và phải có cái dạy.
Hai cái đó thì mới ra được.
Cái người giáo viên để chăm sóc và nuôi dưỡng.
Giáo dục cho trẻ em trong tương lai.
Quán triệt được cái quan niệm giáo dục sớm.
Đưa vào các cháu.
Không chỉ là với các bậc phụ huynh.
Và với các nhà quản lý giáo dục.
Và các nhà giáo dục, các thầy cô.
Thì chắc chắn tương lai của trẻ em.
Sẽ tốt hơn rất nhiều.
Cuối năm 2000.
Phó giáo sư tiến sĩ, nhà giáo nhân dân.
Bác sĩ Nguyễn Võ Kỳ Anh.
Được nghỉ hưu.
Tuy nhiên, với mong muốn được đóng góp.
Vào đổi mới giáo dục và đào tạo.
Ông tiếp tục dành thời gian tìm hiểu.
Các học thuyết về giáo dục hiện đại.
Tiên tiến trên thế giới.
Những học thuyết đó cho rằng.
Giáo dục con người phải bắt đầu sớm.
Từ khi còn là thai nhi.
Và những năm đầu đời.
Là cơ hội vàng để phát triển.
Tiềm năng của một con người. Thì đến khi mình nghiên cứu thì.
Võ Kỳ Anh với những người có cùng tâm huyết trong sự nghiệp trồng người lại diễn ra sôi nổi.
Tất cả cùng nhau trao đổi, rút kinh nghiệm, đồng thời đưa ra những ý tưởng.
Để chương trình thử nghiệm giáo dục sớm được phát huy một cách hiệu quả nhất.
Hãy biến cái khó khăn của đất nước về cái đông dân số trở thành ra một cái tài nguyên phong phú.
Trong tương lai. Tức là tuy rằng là dân số đông nhưng mà ta giáo dục sớm được thì nó sẽ ra một cái tài nguyên rất tốt.
Thì tôi cũng mong muốn cái đó đối với Việt Nam là như vậy.
Năm nay thì tuổi mình cũng đã cao, nhưng mà rất mong muốn là ra được những cái tài liệu.
Rồi thì làm cho cái giáo dục sớm Việt Nam nó có thương hiệu, không chỉ là trong nước.
Mà còn cái thương hiệu đối với lại cả.
Các cái.
Nước bạn khác người ta cũng nhìn vào để học tập và trong tương lai.
Cái dân tộc Việt sẽ là phát triển không chỉ về mặt là thể chất mà về mặt trí tuệ.
Phát triển thông minh, phát triển đáp ứng được những cái năng lực của cái cuộc sống.
Dường như nguồn sức lực để cống hiến của Phó giáo sư tiến sĩ.
Nhà giáo nhân dân bác sĩ Nguyễn Võ Kỳ Anh không bao giờ cạn.
Gần 60 năm cống hiến cho sự nghiệp khoa học, giáo dục, chăm sóc sức khỏe cho thế hệ trẻ.
Để giờ đây, bác sĩ Nguyễn Võ Kỳ Anh đã bước sang tuổi bát tuần với mái tóc bạc trắng.
Nhưng trên khuôn mặt ấy vẫn rực sáng lên niềm tin.
Ông đã chắp cánh ước mơ cho biết bao thế hệ học trò, góp phần bảo vệ, giáo dục và chăm sóc cho hàng triệu mầm non tương lai của đất nước.